Dù nhịp sống có chậm rãi hơn thường ngày nhưng đa phần người dân đều thực hiện nghiêm theo chỉ thị để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trên các tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm, người dân ra đường khá thưa thớt và hầu hết mọi người đều đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng đã thành lập nhiều tổ công tác tăng cường đi tuyên truyền, yêu cầu người dân ở nhà thực hiện đúng theo chỉ thị.

Tất cả các cửa hàng dịch vụ không thiết yếu đều đóng cửa.
Chỉ có các cơ sở kinh doanh cung cấp các mặt hàng thiết yếu cho người dân như chợ, siêu thị, nhà thuốc thì vẫn hoạt động bình thường, bảo đảm đáp ứng liên tục hàng hóa cho người dân.
Theo ghi nhận thực tế thì số lượng người đi mua hàng có giảm so với những ngày trước.
Người dân cũng tuân thủ việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách khi mua bán.
Người dân khi mà tiếp nhận cái thông tin của Thủ tướng thì có dẫn đến cái tình trạng là người ta chưa hiểu.
Nên là có cái việc mà chiều hôm qua là người dân cũng một số hộ là người ta đi tích trữ thực phẩm, lương thực thực phẩm như hàng khô, các mặt hàng thịt lợn, cá và rau củ quả.
Thì ngay Ủy ban nhân dân phường khi tiếp nhận được thông tin cũng đã tuyên truyền cho nhân dân hiểu rõ về cái chỉ thị của chính phủ.
Là đối với các hoạt động của chợ dân sinh thì vẫn hoạt động bình thường và nhân dân thì không phải tích trữ thực phẩm.
Tình trạng người dân tích trữ thực phẩm là do khái niệm cách ly toàn xã hội còn khá mới mẻ với người dân.
Thực chất đây là biện pháp cao hơn để chuẩn bị cho các tình huống khẩn cấp, không phải là yêu cầu phong tỏa.
Việc cách ly xã hội này là khác với cái việc phong tỏa.
Việc người dân vẫn có thể ra đường đi lại trong một cái điều kiện, trong những cái yêu cầu bắt buộc để thực hiện cái việc mua nhu yếu phẩm, thực phẩm.
Nhưng mà không có chuyện cấm như kiểu phong tỏa.
Cách ly toàn xã hội là mang tính nâng cao nhận thức của người dân để ở trong nhà.
Điều quan trọng nhất lúc này là ý thức của mỗi người dân để bảo vệ bản thân, bảo vệ gia đình và tham gia có trách nhiệm, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cùng cả nước.